Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp mặt thân mật với các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài nhân dịp tham dự hội nghị ngoại giao lần thứ 29.
Đánh giá cao việc Bộ Ngoại giao chọn nội dung nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế, thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại của Đại hội 12, làm chủ đề và trọng tâm của Hội nghị Ngoại giao lần thứ 29.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị toàn ngành ngoại giao phải luôn quán triệt đầy đủ đường lối đối ngoại của Đảng, chủ động kiến nghị với Đảng, Nhà nước về những biện pháp cụ thể để triển khai hiệu quả hội nhập, chủ động và đẩy mạnh các biện pháp hỗ trợ công dân, kiều bào Việt Nam ở nước ngoài cả về tinh thần, thông tin và pháp lý.
Nhấn mạnh công tác đối ngoại của chúng ta gồm ba trụ cột: đối ngoại Đảng, đối ngoại nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Chủ tịch Hội mong rằng Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện ngoại giao ở nước ngoài phải đảm nhiệm vai trò chủ đạo trong ba trụ cột đối ngoại, cần nhận thức rõ đối ngoại nhà nước bao gồm cả các hoạt động đối ngoại của các cơ quan lập pháp, Đạo của tình hình thế giới và khu hành pháp và tư pháp.